Bác sĩ Nguyễn Trí Dũng, Giám đốc Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, 21 ca dương tính là kết quả trong tổng số 921 mẫu nghi ngờ lấy mẫu xét nghiệm tính từ khi thực hiện hệ thống giám sát vào tháng 2 năm 2016 đến nay.
Đặc biệt, theo dự đoán của các chuyên gia, trong tổng số 56 mẫu được lấy tuần này có thể có thêm 9 trường hợp dương tính với virus Zika.
Được biết, bệnh do virus Zika gây ra có khả năng lưu hành tại thành phố Hồ Chí Minh, nguy cơ lây lan nhanh trên địa bàn.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang vào mùa dịch sốt xuất huyết với số ca tích lũy hơn 15.270 ca, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2000.
Trước tình hình này, ngành y tế tiếp tục triển khai thêm 16 điểm giám sát tại các bệnh viện tư nhân, đặc biệt là sẽ xử lý ngay.
Những ca nghi ngờ, lấy mẫu xét nghiệm và thông tin đến địa phương đến xử lý kịp thời các biện pháp dịch tễ mà không cần chờ một tuần để có kết quả dương tính.
Mục đích là để hạn chế sự lây lan.